Ngày 18 tháng 12, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 19 của Ban Thường vụ Thành ủy về cuộc vận động.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Chỉ thị tuy mới ban hành một năm, nhưng bước đầu cũng đã tạo được bước chuyển mạnh mẽ trong nhận thức của người dân và cả hệ thống chính trị.
Nhiều địa phương đã có những cách làm hay để khuyến khích người dân phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm luật môi trường.
Vận động xã hội hóa việc lắp đặt, bổ sung các camera an ninh kết hợp theo dõi giám sát về môi trường.
Cũng từ cuộc vận động đã xóa được 600 điểm đen về rác thải, hơn 1,4 triệu hộ gia đình đã ký cam kết thu gom rác.
Mô hình giữ gìn vệ sinh môi trường, phân loại rác tại nguồn đã góp phần giảm đáng kể việc vứt rác ra đường phố, kênh rạch và nơi công cộng.